Như vừa đề cập thì Lào Cai đã có thêm một ca nhiễm COVID-19 và người này là nữ, sinh năm 1993, trú tại phường Lào Cai, thành phố Lào Cai, là F1 của bệnh nhân số 12.
Ngay sau khi có kết quả xét nghiệm dương tính, lực lượng chức năng đã khẩn trương điều tra dịch tễ, truy vết, khoanh vùng khử khuẩn, cách ly người tiếp xúc để có phương án xử lý.
Lào Cai đã di chuyển khẩn cấp 6 trường hợp F2 đã được quản lý cách ly tại nhà ca nghi nhiễm này lên các thành trường hợp.
Lên thành các trường hợp là F1 và chuyển đến cách ly tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lào Cai, đồng thời lấy mẫu xét nghiệm đối với 6 trường hợp này.
Kết quả là cả 6 mẫu đều âm tính.
Hiện Lào Cai đã truy vết được 29 trường hợp là F1 của trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 nói trên.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Lào Cai thông báo đến các cơ quan ban ngành đoàn thể và người dân trên cả nước tăng cường truy vết.
Tìm những người có mặt tại 6 địa điểm sau, liên hệ ngay đến cơ quan y tế gần nhất để được tư vấn hỗ trợ. Gọi.
Điện đến đường dây nóng để khai báo và tư vấn.
Trong đêm ngày 18 tháng 6, Sở Y tế Lào Cai đã khẩn trương chỉ đạo các đơn vị truy vết, khoanh vùng, lấy mẫu xét nghiệm.
Đối với người có tiếp xúc gần với ca nghi nhiễm.
Báo cáo nhanh về Ban chỉ đạo tỉnh, tham mưu cho Ủy ban nhân dân tỉnh đưa ra các biện pháp cấp bách.
Phong tỏa tạm thời nơi người nghi nhiễm đã đi qua.